Sở Giao thông Vận tải tp Hcm khuyến cáo người dân không nên ồ ạt đi đổi giấy phép lái xe.
Hiện giấy phép lái xe thẻ giấy vẫn có hiệu lực sử dụng khi tham gia giao thông.
Thời gian qua, người dân dồn về một số điểm đổi bằng lái xe đông hơn bình thường.
Ghi nhận tại điểm đổi bằng lái xe trường trung cấp giao thông tiến bộ cho thấy.
Các ghế ngồi tại khu vực cấp đổi giấy phép lái xe đã kín chỗ.
Nhiều người phải đứng ngồi ở các bậc thang, khu vực giữ xe để chờ được gọi tên.
Vì nghe thông tin trên mạng nên nhiều người dân đã đi đổi bằng lái xe từ thẻ giấy sang thẻ BET.
Vì lo ngại sắp tới, dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an soạn thảo được thông qua.
Thì lượng người đi đổi bằng lái sẽ đông, gây khó khăn.
Trước tình trạng trên, phía nhà trường cho biết sẽ đề xuất với lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Để mở thêm một điểm đổi bằng lái xe tương tự.
Phía nhà trường sẽ hỗ trợ cơ sở vật chất, còn nhân sự thì Sở Giao thông Vận tải đưa xuống hỗ trợ.
Để tăng cường giải quyết cho người dân.
Hiện thành phố có 3 điểm đổi giấy phép lái xe mà người dân có thể đến đổi gồm 252 Lý Chính Thắng, phường 9, quận 3.
Số 8 Nguyễn Ánh Thủ, phường Trung Mỹ Tây, quận 12 và 111 Tân Sơn Nhì, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú.
Người dân có thể đến trực tiếp nộp hồ sơ tại ba địa điểm trên hoặc nộp hồ sơ trực tuyến.
Trong đó, đối với một số giấy phép lái xe máy loại bằng giấy không có dữ liệu trên hệ thống dữ liệu quốc gia.
Thì người dân phải đi đổi trực tiếp.
Riêng đối với ô tô đã có dữ liệu hệ thống toàn quốc, người dân nên đổi trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.